Đại hội Liên đoàn bóng đá Việt Nam khóa 8 nhiệm kỳ 2018-2022 đã diễn ra ngày hôm qua ngày 8 tháng 12 tại Hà Nội.
Đại hội diễn ra trong bối cảnh bóng đá Việt Nam đang có những bước chuyển mình mạnh mẽ.
Đến dự Đại hội Liên đoàn bóng đá Việt Nam khóa 8 có lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các cán bộ của ngành thể thao Việt Nam cùng đại diện của FIFA, AFC và AFF.
Đại hội đã lấy biểu quyết bầu Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Lê Khánh Hải đắc cử chức Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Việt Nam khóa 8 với 68 trên 70 phiếu bầu.
Vị trí Phó Chủ tịch Tài chính và Vận động tài trợ thuộc về ông Cấn Văn Nghĩa sau hai vòng bỏ phiếu với tổng phiếu bầu là 36 trên 67.
Người giữ chức Phó Chủ tịch phụ trách truyền thông là ông Cao Văn Chóng, cựu Tổng Giám đốc VPF với số phiếu bầu 42 trên 69.
Trong khi vị trí phó chủ tịch phụ trách chuyên môn không có bất ngờ.
Khi ông Trần Quốc Tuấn tái đắc cử với số phiếu 57 trên 69. Ban chấp hành khóa 8 đã ra mắt sau đại hội với 17 thành viên.
Bao gồm 4 chức danh chủ chốt, gồm chủ tịch và 3 phó chủ tịch liên đoàn.
Ngoài ra, đại hội cũng đã bầu ra ban kiểm tra mới.
Chỉ định cơ quan kiểm toán khóa 8 theo đề xuất của Ban chấp hành, cùng việc tiếp tục thực hiện một số hạng mục thuộc dự án FIFA Forward.